Sáng nay, giao tranh đã tiếp tục xảy ra giữa lực lượng phòng vệ Israel và nhóm Hồi giáo vũ trang Jihad ở dải Gaza sau 8 giờ tạm ngưng.
Một số nguồn tin cho biết có thương vong trong các cuộc giao tranh này.
Lực lượng phòng vệ Israel cho hay còi báo động và hệ thống phòng thủ đã được kích hoạt khi hàng chục quả đạn pháo bắn vào các khu dân cư ở miền nam nước này.
Giáp giới dải Gaza, tất cả đều bị đánh chặn hoặc rơi vào khu vực trống.
Đồng thời, phía Israel cũng tiến hành một loạt cuộc không kích nhằm vào các vị trí phóng rocket của Jihad.
Cùng ngày, cơ quan y tế giải Gaza thông báo đã có 25 người Palestine thiệt mạng và 76 người khác bị thương.
Bao gồm cả các tay súng jihad và dân thường, kể từ khi Israel phát động chiến dịch tấn công lá chắn và mũi tên nhằm vào khu vực này.
Trong khi đó, cơ quan dịch vụ cấp cứu của Israel cho hay đã có 32 người dân nước này bị ảnh hưởng tâm lý hay bị thương trong khi tìm nơi trú ẩn.
trong khi đó cơ quan dịch vụ cấp cứu của israel cho hay đã có ba mươi hai người palestine thiệt mạng và bảy mươi sáu người khác bị thương trong khi tìm nơi trú ẩn